Gắng bắt nhịp với công việc, làm quen lại với ống kính máy quay. Trong các bộ ảnh quay trở lại, chương trình cũng yêu cầu stylist làm phong cách nhẹ nhàng thôi, chứ đừng quậy quậy hay sexy. Trước khi vướng ồn ào, công chúng thường nghĩ ngay đến Ngọc Trinh với những bộ ảnh thiếu vải hay những phát ngôn gây sốc nhưng được cho là thật thà về tình, tiền.
Nữ hoàng nội y Ngọc Trinh từng khiến công chúng choáng ngợp khi khoe những tài sản khủng, nổi bật là xế hộp màu hợp mệnh 30 tỷ đồng.
Năm 2015, Ngọc Trinh đã mua căn penthouse 180 m2 với giá khoảng 20 tỷ đồng.
Tiếp đó năm 2020, Ngọc Trinh khiến cả làng giải trí xôn xao khi tiết lộ mua căn biệt thự với trị giá hàng chục tỷ đồng.
Ngọc Trinh cũng đầu tư thêm nội thất nhập từ nước ngoài về nên cũng tốn hơn 1 triệu USD, do đó tổng trị giá căn nhà gần 50 tỷ đồng.
Không chỉ sở hữu nhà đẹp, bất động sản, Ngọc Trinh còn sở hữu nhiều xế hộp đắt tiền.
Nữ người mẫu diễn viên Ngọc Trinh lái chiếc xế hộp Mercedes Maybach S600 trị giá 12 tỷ đồng đi dự sự kiện.
Bên cạnh đó là xe Range Rover với giá trị 8 tỷ đồng.
Trước đó, cô cũng sở hữu BMW 750 Li với giá 5 tỷ đồng.
Nhưng chiếc xe có lẽ được nhắc nhiều nhất là chiếc Rolls Royce được cô mua vào năm 2021, có giá hơn 30 tỷ đồng.
Ngoài đồ hiệu thì những chuyến du lịch xa xỉ cũng là từ khóa gắn liền với Ngọc Trinh.
Không ít lần cư dân mạng đặt câu hỏi Ngọc Trinh giàu cỡ nào và Ngọc Trinh làm gì giàu như vậy.
Nhưng sau sự cố, cô dường như đã tiết chế nhiều hơn.
Tuy nhiên, chưa biết sự tiết chế này sẽ kéo dài bao lâu.
Ngọc Trinh gia nhập làng giải trí từ năm 15-16 tuổi với vai trò người mẫu, được ông bầu Vũ Khắc Tiệp dìu dắt.
Thời điểm cách đây hơn 10 năm, Ngọc Trinh có được danh xưng nữ hoàng nội y.
Ngọc Trinh từng tham gia đóng phim Vòng Eo 56, Vu Quy Đại Náo hay Chị Chị Em Em 2, dù vẫn còn nhiều tranh cãi về sự diễn xuất.
Những năm gần đây, cái tên Ngọc Trinh dính liền với nhiều tranh cãi ồn ào về đời tư và phát ngôn gây sốc.
Thế nhưng nữ hoàng nội y vẫn thường xuyên xuất hiện ở các sự kiện giải trí và thu hút được sự chú ý nhất định.
Trước khi vướng bê bối, Ngọc Trinh cũng là gương mặt được nhiều nhãn hàng mỹ phẩm, thời trang tin tưởng chọn làm đại diện.
Nữ hoàng nội y là một trong những nghệ sĩ sở hữu lượng theo dõi trên mạng xã hội cực khủng.
Nếu cộng gộp các tài khoản cá nhân của Ngọc Trinh phải lên đến con số vài chục triệu người theo dõi.
Thế nhưng chính sự hiếu thắng, bốc đồng và mong muốn làm nổi để câu like câu view, không điểm dừng đã khiến cho Ngọc Trinh dính vào vết nhơ khó xóa bỏ.
Chính bản thân nữ hoàng nội y cũng thừa nhận việc lái xe mô tô quay clip diễn xiếc là để tạo sự chú ý trên mạng xã hội.
Và không hình dung là mình vi phạm pháp luật nghiêm trọng như vậy.
Hơn 3 tháng tạm giam, 1 năm tù treo và 2 năm thử thách, một bản án mang tính răn đe cho bản thân Ngọc Trinh.
Và cũng chính là bài học cho những người của công chúng nói riêng, cả xã hội nói chung.
Ngọc Trinh không phải chưa bao giờ đối mặt với scandal, sóng gió hay thị phi.
Nhưng sự việc lần này trở thành một vết sẹo lớn trong sự nghiệp về sau của cô.
Bởi lẽ với vị trí là người của công chúng, không ai mong muốn bản thân trở thành tiêu điểm gắn với những từ khóa như bị tạm giam, vi phạm pháp luật, tù treo.
Tại phiên xét xử, nữ hoàng nội y rơi giọt nước mắt muộn màng khi trình bày.
Kính thưa hội đồng xét xử, cũng vì suy nghĩ chủ quan và bị cáo thiếu nhận thức về luật.
Cho nên bị cáo đã trả giá bằng những vết thương, vết sẹo cho bản thân mình.
Trên hết, bị cáo đã bị tạm giam trong 3 tháng qua và ngày hôm nay bị đưa ra xét xử.
Trong sự việc lần này, bị cáo không cố ý, không cố tình biết luật mà phạm luật.
Nhưng vì những phút bộc phát nhất thời mà bị cáo đã có những sai phạm lúc nào không hay biết.
Khi mà nhận ra vấn đề sai trái của mình thì đã muộn.
Đây là bài học quá lớn với bị cáo, điều mà chưa bao giờ dám nghĩ tới vì bất cứ lý do gì.
Sau vài ngày được trở về nhà, Ngọc Trinh cũng viết tâm thư nhận lỗi và rút kinh nghiệm.
Về những hành vi chưa đúng chuẩn mực đạo đức và pháp luật.
Trinh nhận ra rằng không phải lấy lý do vì đam mê.
Mà mình bỏ qua những ảnh hưởng hệ lụy mà nó có thể gây ra.
Với tư cách là người của công chúng, Trinh biết rằng mình cần có trách nhiệm hơn.
Trong việc truyền tải thông điệp truyền thông chuẩn mực đến thế hệ trẻ.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội chia sẻ.
Bản án của Ngọc Trinh chính là bài học nhắc nhở những người của công chúng về việc thượng tôn pháp luật.
Tôi đánh giá cao cách chúng ta xử phạt hành vi sai phạm của người mẫu này.
Biện pháp xử phạt vừa đủ tính răn đe đối với nghệ sĩ.
Trở thành bài học kinh nghiệm quý báu, mang tính làm gương để các nghệ sĩ tránh không mắc phải.
Đưa thông điệp về việc sai phạm dù ở đâu, kể cả trên không gian mạng.
Với ai, kể cả đối với người nổi tiếng, cũng đều phải thượng tôn của pháp luật.
Đồng thời cũng đủ bao dung với người phạm lỗi khi nhận thức chưa đầy đủ.
Và có ý thức hối lỗi về hành vi của mình.
Tương lai nào cho sự trở lại của nữ hoàng nội y?
Đây chắc hẳn là điều mà công chúng tò mò quan tâm.
Có câu đánh kẻ chạy đi không ai đánh người chạy lại.
Pháp luật nghiêm khắc với những người vi phạm nhưng cũng có chế độ khoan hồng.
Để người đã có sai phạm có con đường hoàn lương, tái hòa nhập lại cuộc sống.
Tuy nhiên, với vị trí là người của công chúng.
Việc họ được đón nhận hay phản đối còn phụ thuộc vào thái độ.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Hoài Sơn cho biết, công chúng có quyền lên tiếng.
Bày tỏ thái độ ủng hộ hay tẩy chay nghệ sĩ dựa trên hành vi các nghệ sĩ sau khi họ sai phạm.
Như vậy, điều quan trọng nhất là Ngọc Trinh phải làm trong thời điểm này.
Chính là sống chuẩn mực về cả phương diện đạo đức lẫn pháp luật.
Bởi lẽ trong một năm tù treo và 2 năm thử thách.
Bản án tăng hoặc giảm phụ thuộc vào thái độ của Ngọc Trinh.
Luật sư Nguyễn Quốc Cường, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Infinity Việt Nam chia sẻ về vấn đề này.
Căn cứ vào khoảng 4, khoảng 5 điều 65 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười.
Thì Ngọc Trinh được rút ngắn thời gian hoặc bị tăng thời gian lĩnh án theo quy định dưới đây.
Người được hưởng án treo đã chấp hành được 1/2 thời gian thử thách và có nhiều tiến bộ.
Thì theo đề nghị của cơ quan tổ chức có trách nhiệm giám sát giáo dục.
Tòa án có thể quyết định rút ngắn thời gian thử thách.
Trong thời gian thử thách, nếu người được hưởng án treo cố tình vi phạm nghĩa vụ.
Theo quy định của luật thi hành án hình sự hai lần trở lên.
Thì tòa án có thể quyết định buộc người đó phải chấp hành hình phạt tù của bản án đã cho hưởng án treo.
Trường hợp thực hiện hành vi phạm tội mới.
Thì tòa án buộc người đó phải chấp hành hình phạt của bản án trước.
Tổng hợp với hình phạt của bản án mới theo quy định tại Điều 56 của Bộ Luật Hình sự.
Cũng theo luật sư Nguyễn Quốc Cường.
Trong thời gian này, Ngọc Trinh không bị cấm sử dụng các phương tiện mạng xã hội.
Nhưng cần cẩn trọng hơn trong việc phát ngôn.
Ngay sau khi mở lại các tài khoản cá nhân.
Ngọc Trinh đã có tâm thư xin lỗi và hứa hẹn sẽ hoàn thiện bản thân.
Để trở thành người có ích cho xã hội.
Đồng thời trên nguyên tắc pháp luật.
Ngọc Trinh vẫn có thể tham dự các sự kiện giải trí, sự kiện trong phạm vi cho phép.
Vì thế, nữ hoàng nội y có thể lấy lại thiện cảm của công chúng.
Bằng việc dùng sức ảnh hưởng cá nhân để lan tỏa những điều thiện lành.
Góp phần cho sự phát triển của cộng đồng.
Nếu thật sự yêu nghề và mong muốn được quay trở lại với ống kính.
Sàn diễn hay các thảm đỏ và được săn đón nhiều như quá khứ.
Thì trong thời gian này, nữ hoàng nội y phải kiên nhẫn.
Để dần dần thay đổi cách nhìn nhận và đánh giá của khán giả.
Ngọc Trinh phải thực tế hóa những lời cô đã hứa.
Sau khi từ trại giam trở về nhà.
Từ giờ trở đi, Trinh sẽ cố gắng không ngừng hoàn thiện bản thân.
Để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình.
Ngọc Trinh mong muốn mang đến những giá trị tích cực cho cộng đồng.
Thông qua công việc và lối sống lành mạnh, gương mẫu.
Và Trinh sẽ cố gắng nhiều hơn nữa để xây dựng hình ảnh lành mạnh.
Góp phần mang đến những điều tích cực cho xã hội.
Showbiz Việt cũng là một xã hội thu nhỏ.
Mà ở đó công chúng dù có khắt khe.
Có thể kêu gọi tẩy chay hay phong sát.
Nhưng cũng sẵn sàng bao dung với những người mong muốn.
Được hoàn thiện bản thân, xây dựng sự nghiệp một cách nghiêm túc.
Xét trên khía cạnh thực tế cuộc sống.
Phải thừa nhận rằng ở giai đoạn này.
Công việc của Ngọc Trinh sẽ bị ảnh hưởng nhiều.
Không thể bắt nhịp trở lại huy hoàng như xưa.
Bởi lẽ tin chắc rằng.
Khó có một nhãn hàng, chương trình hay đạo diễn nào.
Dám mạo hiểm bằng cách hợp tác.
Với nhân vật nhạy cảm như Ngọc Trinh.
Tại thời điểm hiện tại.
Thế nhưng việc Ngọc Trinh có thể hoạt động sôi nổi trở lại.
Một vài năm tới, nếu có thái độ tiếp thu.
Biết sửa lỗi là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Trong cuộc sống, chúng ta chứng kiến nhiều người.
Vẫn tiếp tục trượt dài trên vũng bùn của tội lỗi.
Nhưng cũng có nhiều người quyết tâm đứng dậy.
Từ nơi vực thẳm đen tối.
Để gột rửa chính mình và tìm lại sự thiện lương.
Không ai có thể thay đổi quá khứ.
Nhưng mỗi một ai đều có thể bắt đầu.
Một tương lai mới ngay từ bây giờ.
Và Ngọc Trinh cũng không ngoại lệ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé